Thưa quý vị, bệnh đậu mùa khỉ là căn bệnh hiện đang lây truyền tại 12 quốc gia trên thế giới.
Và đã có những cảnh báo về sự bùng phát.
Để kịp thời ứng phó, Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
HCDC chuẩn bị kịch bản xử lý khi phát hiện trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc đậu mùa khỉ.
Các cửa khẩu tại tp hcm sẽ tăng cường giám sát bằng máy đo thân nhiệt từ xa.
Và quan sát tìm triệu chứng đậu mùa khỉ ở người nhập cảnh.
Trạm y tế là nơi tiếp nhận khai báo nghi mắc bệnh này.
Sở Y tế tp hcm chia ba mức độ liên quan đến bệnh đậu mùa khỉ là nghi ngờ mắc, có thể mắc và trường hợp xác định.
Trong đó nhóm nghi ngờ mắc đậu mùa khỉ là người mọi lứa tuổi.
Đang sinh sống tại quốc gia không lưu hành bệnh, bị phát ban cấp tính không rõ nguyên nhân.
Trường hợp có thể mắc là người trong nhóm nghi ngờ và có một hoặc nhiều yếu tố dịch tễ.
Như tiếp xúc trực tiếp với người bệnh, tiếp xúc các vật dụng của người nghi hoặc xác định mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Trong vòng 21 ngày trước khi bắt đầu có triệu chứng.
Có tiền sử đi du lịch đến các quốc gia lưu hành bệnh đậu mùa khỉ trong vòng 21 ngày trước khi khởi phát triệu chứng.